Ngày 1 tháng 4, Đại học Hoàng gia Phnom Penh phối hợp với Liên hiệp Thanh niên Campuchia đã tổ chức lễ hội ASEAN Cộng 3 trong khuôn viên của trường Đại học Hoàng gia Phnom Penh.
Với sự tham gia của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và đoàn đại diện các nước còn lại trong khối ASEAN, cùng với ba nước đối tác gồm Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tại lễ hội có các gian trưng bày giới thiệu về văn hóa, du lịch và ẩm thực của mỗi nước. Trong đó, gian của Việt Nam được bài trí bắt mắt với những hình ảnh đặc trưng như cờ đỏ sao vàng, áo dài truyền thống, nón lá Việt Nam.
Trong khuôn khổ lễ hội còn có các hoạt động biểu diễn ca múa nhạc truyền thống, chơi trò chơi dân gian, dạy ngôn ngữ quốc gia, chiếu phim quảng bá về đất nước, con người của các quốc gia dự lễ hội.
Thông qua lễ hội, đại sứ quán và đoàn lưu học.
Sinh Việt Nam tại Vương quốc Campuchia mong muốn góp phần giới thiệu và quảng bá những nét đặc sắc về đất nước và con người Việt Nam đến bạn bè các nước.